Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bạc Liêu.
Đồng thời tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư tại Bạc Liêu.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua đã nỗ lực vươn lên.
Đạt nhiều thành tựu đáng ghi nhận, thu nhập đầu người của tỉnh tăng đáng kể.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh, việc xây dựng nông thôn mới thực hiện khá tốt.
Đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân được quan tâm, có tiến bộ rõ nét.
Thủ tướng hoan nghênh tỉnh Bạc Liêu mấy năm qua, mặc dù có thay đổi lãnh đạo chủ chốt.
Nhưng nhìn chung, Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh có tinh thần đoàn kết khá tốt.
Bên cạnh những thành tựu đạt được, Thủ tướng nhấn mạnh, nhìn tổng quan.
Bạc Liêu vẫn còn nhiều khó khăn, nhất là nằm trong vùng ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Kết cấu hạ tầng còn nhiều khó khăn yếu kém, quy mô doanh nghiệp còn nhỏ.
Năng lực cạnh tranh còn yếu, môi trường kinh doanh, năng lực cạnh tranh còn hạn chế.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng lưu ý lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu cần phát triển xanh với 4 trụ cột.
Đánh bắt, nuôi trồng, chế biến thủy sản, trọng tâm là nuôi tôm công nghệ cao siêu thâm canh.
Thủ tướng mong muốn bước sang năm 2018, Bạc Liêu cần đổi mới mạnh mẽ hơn.
Cụ thể, quyết liệt hơn nhằm sớm thoát khỏi tỉnh nghèo.
Trở thành tỉnh khá của vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Đáp ứng yêu cầu nguyện vọng của nhân dân.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng cũng đã cho ý kiến về một số đề xuất kiến nghị của tỉnh Bạc Liêu.
Cũng tại tỉnh Bạc Liêu, sáng nay 30 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo.
Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bạc Liêu năm 2018 với chủ đề.
Khơi dậy tiềm năng phát triển bền vững.
Với sự tham gia của hơn 500 đại biểu trong nước và quốc tế.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Bạc Liêu có vị trí nằm cặp theo bờ biển Đông với ba vùng sinh thái mặn, ngọt và lợ.
Trong đó diện tích nuôi tôm chiếm gần 50%, được xem là ngành kinh tế mũi nhọn trong phát triển kinh tế.
Bạc Liêu cũng định hướng ưu tiên phát triển sản xuất, bao tiêu lúa gạo và nâng cao chất lượng nông sản.
Bên cạnh nông nghiệp, Bạc Liêu xác định phát triển năng lượng tái tạo là trọng tâm trong phát triển công nghiệp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu khẳng định sẽ hợp tác tích cực, tạo môi trường đầu tư minh bạch, bình đẳng cho các nhà đầu tư.
Đồng thời, Bạc Liêu cam kết sẽ cùng đồng hành phát triển lâu dài với các nhà đầu tư, doanh nghiệp nhằm tạo ra những giá trị mới và phát triển bền vững.
Trong sáng nay, hội nghị đã diễn ra hai phiên thảo luận về nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao mà trọng tâm là.
Tôm Việt Nam và phát triển năng lượng tái tạo phát triển bền vững tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.